Tết Trung thu là dịp mong chờ đối với tất cả mọi người, đặc biệt là với các em nhỏ.
Và mùa trung thu năm nay, các em nhỏ và các phụ huynh đã có thêm một địa chỉ văn hóa để tìm đến.
Đó chính là phố sách Hà Nội, hội sách trăng tròn, trung thu rước sách tại phố sách Hà Nội.
Với nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn, thu hút sự quan tâm của hàng ngàn độc giả thủ đô.
Không gian phố sách Hà Nội những ngày này được khoác lên một tấm áo mới với hình ảnh Tết Trung thu truyền thống.
Đến với phố sách, độc giả không chỉ tìm được những cuốn sách mới với nội dung bổ ích.
Hình thức sinh động, giá cả ưu đãi mà còn được tham gia vào những hoạt động trải nghiệm, tương tác thú vị.
Mở màn trong chuỗi các hoạt động của hội sách Trăng Tròn chính là chương trình Đằng sau chiếc mặt nạ là câu chuyện văn hóa.
Đến với chương trình, các em nhỏ và các vị phụ huynh không chỉ được lắng nghe những chia sẻ của các vị khách mời.
Về xuất xứ và những câu chuyện văn hóa đằng sau chiếc mặt nạ.
Mà còn được trực tiếp tham gia trải nghiệm trang trí mặt nạ truyền thống.
Nhân dịp này, công ty sách Đinh Tị cũng giới thiệu tới độc giả bộ sách tương tác mang tên Sách Mặt Nạ.
Với những hình ảnh mang đậm dấu ấn văn hóa truyền thống, gần gũi với trẻ em Việt Nam.